Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Công an tỉnh Tây Ninh và đoàn 3 Bộ đội Biên phòng Cửa khẩu Quốc tế Mộc Bài tỉnh Tây Ninh.
Vừa triệt xóa đường dây mua bán trái phép chất ma túy số lượng lớn, thu giữ hơn 22 kg ma túy các loại.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của đối tượng Lê Văn Hoàn sinh năm 2003, trú tại thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương.
Khám xét tiệm cắt tóc của đối tượng Lê Minh Long, sinh năm 2000, ở phường An Thạnh, thành phố Thuận An.
Một căn hộ trung cư trên địa bàn của phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Nhà ở của Nguyễn Lê Gia Huy, sinh năm 2003, lực lượng công an đã thu giữ tổng cộng hơn 22 kg ma túy các loại.
Đáng chú ý, trong quá trình đột kích nơi ở của một số đối tượng, lực lượng công an đã bắt quả tang các đối tượng.
Đang tiêu hủy ma túy bằng việc đổ xuống cống thoát nước. Hiện lực lượng chức năng đã tạm giữ 6 đối tượng.
Làm việc với 14 người có liên quan, đồng thời mở rộng điều tra.
Liên quan tới vụ hai đối tượng dùng gạch tấn công lực lượng 911 xảy ra vào tối ngày 13 tháng 3 trên đường Lê Đại Hành.
Thuộc phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng. Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ông Viết Thành Sinh, 25 tuổi và Phan Thanh Cường, 26 tuổi.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Cụ thể, đối tượng Sinh đã mượn xe máy của Cường để về nhà có việc, thế nhưng không đội mũ bảo hiểm.
Thì bị tổ 911 phát hiện nên dừng xe kiểm tra. Thấy vậy, Sinh tăng ga tông thẳng vào tổ công tác để thoát thân và về lại bàn nhậu với Cường.
Sau đó hai lần, Sinh đã rủ Cường quay lại địa điểm mà tổ công tác đang làm nhiệm vụ, cầm gạch ném vào thành viên của tổ công tác và bỏ chạy.
Quá trình truy đuổi, hai đối tượng vẫn chống trả quyết liệt khiến một vài thành viên trong tổ bị thương nhẹ.
Sau đó cả Sinh và Cường đều bị khống chế và bắt giữ. Tại cơ quan công an, Sinh và Cường đã thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Với thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt điện thoại của các tài xế xe ôm công nghệ để bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Nguyễn Văn Phú sinh năm 1997, quê ở tỉnh Gia Lai, có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vừa bị công an quận 1 tp Hcm bắt giữ để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của đối tượng này là đặt xe qua các ứng dụng công nghệ.
Trong quá trình di chuyển, Phú đề nghị tài xế dừng xe tại một địa điểm công cộng đông người như là trung tâm thương mại.
Sau đó lấy lý do điện thoại hết pin để mượn điện thoại của tài xế sử dụng rồi bỏ trốn nhằm chiếm đoạt tài sản.
Bằng các thủ đoạn trên, chỉ trong 2 ngày, mùng 5 và mùng 6 tháng 3, Phú đã lừa đảo chiếm đoạt điện thoại của ba tài xế xe ôm công nghệ.
Và bán được 4 triệu 300 nghìn đồng.
Qua kiểm tra nhanh, Phú dương tính với ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 đề nghị ai là nạn nhân của Nguyễn Văn Phú đến công an quận 1 để trình báo hỗ trợ điều tra.
Một thông tin khác, Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với hai bị cáo là Huỳnh Văn Hia.
Sinh năm 1985 và Huỳnh Văn Nhân, sinh năm 1980, cùng chú tại tỉnh Bến Tre.
Về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Theo cáo trạng, Hia và Nhân bị thanh tra Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Tiền Giang.
Xử phạt 30 triệu đồng về hành vi khai thác khoáng sản trái phép.
Sau đó cả hai chưa chấp hành đóng phạt mà tiếp tục vi phạm hai lần.
Lần thứ nhất khai thác cát trái phép trên sông Tiền thuộc xã Bình Tân, huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang với tăng vật là 30 mét khối cát.
Lần thứ hai, cả hai bị lực lượng chức năng bắt quả tang khi đang khai thác gần 8 mét khối cát trái phép cũng tại khu vực trên.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hia 1 năm 6 tháng tù và Nhân 1 năm tù về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Chiều nay, một vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng đã xảy ra trên đường DT 753 đoạn qua xã Ấp Suối Gia, xã Tân Hưng, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
giữa hai xe máy và xe tàu
giữa hai xe máy và xe tàu
Xe tải ben khiến một người chết và ba người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 giờ chiều cùng ngày, nam thanh niên tên là Riết, 31 tuổi, trú tại huyện Đồng Phú điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 93.
Lưu thông trên đoạn đường thì bất ngờ va chạm với xe máy mang biển số 93M1 29421 do ba nam thanh niên chưa rõ tên tuổi điều khiển chở nhau lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú va chạm mạnh đã khiến cả bốn người bị ngã văng xuống đường.
Cùng lúc này, chiếc xe ben mang biển số 93C 89857 lưu thông cũng lên tới, không kịp xử lý cán vào người anh Giết khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Ba người còn lại bị thương nặng. Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Trong khi đó tại tỉnh Thái Bình, công an huyện Tiền Hải cũng vừa đấu tranh bắt giữ 6 đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Với tổng trọng lượng ma túy thu được là hơn 440 gram.
Tại quán internet của Đào Thị Thanh Hường, trú tại xã Nam Trung, huyện Tiền Hải, lực lượng công an phát hiện có 5 nam thanh niên có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, tổ công tác đã thu giữ một số vật chứng có liên quan.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng, cơ quan công an xác định các đối tượng trên đã mua ma túy của Trần Văn Quảng trú tại phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình để sử dụng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Quảng, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 440 gam ma túy, một khẩu súng dạng côn quay.
năm viên đạn cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Quảng là đối tượng đã có 3 tiền án về tội trộm cắp và cướp giật tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình đang hoàn tất hồ sơ, xử lý đối tượng trước pháp luật.
Với tội danh chống người thi hành công vụ, bị cáo Trần Văn Bắc sinh năm 1974, trú tại xã Tân Thái, huyện Đại Từ của tỉnh Thái Nguyên.
Đã bị Tòa án Nhân dân huyện Đại Từ của tỉnh Thái Nguyên mở phiên tòa xét xử lưu động và tuyên án phạt.
mười ba tháng thủ giam
Theo cáo trạng, khoảng 12 h 50 phút ngày 11 tháng 2, trong lúc tuần tra kiểm soát, lực lượng chức năng đã phát hiện Bắc điều khiển xe mô tô lưu thông không đội mũ bảo hiểm.
Và ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra thì Bắc không chấp hành mà điều khiển xe mô tô quay đầu định bỏ chạy.
Tổ công tác đã tiến hành dừng xe và kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở của Bắc, kết quả là 0,716 mg trên một lít khí thở.
Trong quá trình làm việc theo yêu cầu của tổ công tác, Bắc đã to tiếng và có thái độ không chấp hành.
Và không ký vào phiếu kiểm tra. Sau đó Bắc xô đẩy các đồng chí trong tổ công tác khi đang cho xe máy vi phạm lên thùng xe ô tô chuyên dụng.
Hành vi này đã làm xe mô tô của Bắc bị đổ xuống đường, khiến một đồng chí trong tổ công tác bị ngã và một đồng chí bị rách trang phục.
Ngoài ra thì Bắc còn có các hành vi vi phạm khác gồm không có giấy phép lái xe, không đem theo giấy đăng ký xe mô tô, xe máy.
Không có giấy chứng nhận bảo hiểm bắt buộc trách nhiệm dân sự, điều khiển xe khi trong cơ thể có chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết, Dương Đức Luân, trú tại huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng thứ ba có liên quan tới vụ cướp giật 1 tỷ đồng xảy ra ngày 8 tháng 3 trên địa bàn phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên đã ra đầu thú.
Trước đó vào chiều ngày 8 tháng 3, chị Phan Thị Thủy ở huyện Vĩnh Tường đến một ngân hàng trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên rút 1 tỷ đồng.
Khi rời khỏi ngân hàng, chị Thủy vừa xách theo chiếc túi đựng tiền bước ra khỏi xe ô tô thì bị các đối tượng đi xe mô tô từ phía sau áp sát, giật chiếc túi đựng tiền.
Ngay sau khi nhận được tin báo về vụ việc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã phối hợp với Công an thành phố Vĩnh Yên và các đơn vị nghiệp vụ triển khai lực lượng, tổ chức đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ điều tra truy xét.
Xác định ba đối tượng là hung thủ của vụ án trên: Nguyễn Hoài Nam, Nguyễn Văn Hùng và Dương Đức Luân.
Ngày 10 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự đã vận động Nguyễn Hoài Nam ra đầu thú, đồng thời bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Hùng.
Đối tượng Dương Đức Luân bỏ trốn khỏi địa phương đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc ra quyết định truy nã.
Và đến 17 h ngày 14 tháng 3, Dương Đức Luân đã ra cơ quan công an đầu thú và giao nộp số tiền 311,5 triệu đồng là số tiền mà đối tượng được chia trong vụ cướp vẫn chưa tiêu xài hết.